Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, vừa qua tại tỉnh Lào Cai, Tổng cục Quản lý Thị trường phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã kiểm tra kho hàng lậu hơn 10.000 m2 do Trần Thành Phú, sinh năm 1992, cùng em gái của mình điều khiển.
Sau hơn một ngày tích cực làm việc, các cơ quan chức năng bước đầu xác định đây là hoạt động buôn lậu có đường dây, ổ nhóm và được bố trí chuyên nghiệp.
Các cơ quan chức năng cho biết mọi hoạt động tại kho hàng đều được điều hành khép kín, bài bản do 3 đến 5 nhân viên chuyên livestream bán hàng với số đơn hàng chốt được tối thiểu mỗi ngày từ 100 đến 200 đơn.
Số đơn hàng này được hơn 40 nhân viên ngồi máy tính chốt bằng phần mềm chuyên nghiệp, quản lý tập trung. Đây là hoạt động có đường dây ổ nhóm được bố trí bài bản, tổ chức thành các nhóm chuyên môn hóa từng khâu, phối hợp nhịp nhàng.
Sau hơn một ngày phát hiện, chủ hàng cũng như các cá nhân liên quan vẫn chưa xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Hiện toàn bộ lô hàng này vẫn đang được tạm giữ, đồng thời tiếp tục kiểm đếm và củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.